cụ thể xin cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình
Rõ tình trạng của bệnh và có phác đồ điều trị phù hợp. Nếu quý vị có câu hỏi thắc mắc liên quan tới vấn đề sức khỏe.